Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và tặng quà cho người dân tại Hà Tĩnh bị thiệt hại do hai đợt lũ lụt vừa qua.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các thành viên trong đoàn đã đến thăm và tặng quà cho 20 hộ gia đình chính sách khó khăn.
Và 10 giáo viên tiêu biểu bị ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Thăm và tặng quà 5 hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề trong trận lũ lụt vừa qua tại xã Lộc Yên, huyện Hương Khê.
Trao 600 suất quà dụng cụ học tập cho các trường học, 200 suất học bổng cho các học sinh.
Và trao 30 suất quà cho các hộ chính sách khó khăn trên địa bàn huyện Hương Khê.
Phó Chủ tịch nước mong bà con tiếp tục giữ vững tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau, đặc biệt trong những lúc khó khăn hoạn nạn.
Đảng, nhà nước và chính quyền các cấp luôn luôn sát cánh hỗ trợ nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Phó Chủ tịch nước cũng ghi nhận đánh giá cao sự chủ động ứng phó cứu trợ, khắc phục lũ lụt của địa phương.
Lưu ý chính quyền các cấp tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm triển khai sản xuất ổn định đời sống nhân dân.
Tạo điều kiện tối đa về cơ sở vật chất để dạy và học, tăng cường bảo đảm an ninh trật tự và bình ổn giá cả.
Các mặt hàng thiết yếu, bảo đảm vệ sinh, phòng chống dịch bệnh và xử lý kịp thời các vấn đề mới nảy sinh sau khi lũ rút.